Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành truy xét và làm rõ toàn bộ hai nhóm thanh thiếu niên hỗn chiến trên đường Đỗ Quang vào chiều ngày 22 tháng 6 và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng của cả hai nhóm.
Bốn đối tượng bị tạm giữ gồm Trà Huy Trí, chú phường Bình Hiên, quận Hải Châu và ba thanh niên đều 18 tuổi cùng chú quận Hải Châu là Trần Ngọc Thành Đạt, Đoàn Minh Tú, Lê Đức Mẫn.
Xuất phát từ mâu thuẫn của bạn mình với Trà Huy Trí, Mai Xuân Trí và Lê Đắc Hiếu cùng chú phường Bình Thuận, quận Hải Châu đến nhà gặp hai con trai của ông Trà Huy Trí là Trà Hưng Hoàng Anh và Trà Hưng Thọ.
Vào chiều ngày 22 tháng 6, hai bên hẹn nhau đến đường Đỗ Quang để hỗn chiến cùng những hung khí như là dao.
Kiếm, ba chỉa, bình xịt hơi cay, súng bắn đạn bi, khiến cả hai bên đều có người trọng thương.
Ngoài các đối tượng bị thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê kêu gọi Trà Hưng Hoàng Anh và Trà Hưng Thọ cùng những người có liên quan sớm ra trình diện đầu thú để được hưởng.